Đối với phần giá trị tài sản tòa nhà hỗn hợp dùng để phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và dùng để cho thuê, trừ trường hợp cho thuê tài chính. Doanh nghiệp thực hiện ghi nhận giá trị của phần tài sản là tài sản cố định, quản lý, sử dụng và trích khấu hao tài sản cố định theo quy định.
Đối với phần giá trị tài sản trong tòa nhà hỗn hợp dùng để bán thì doanh nghiệp không được hạch toán là tài sản cố định và không được trích khấu hao và theo dõi như một tài sản để bán.
Đầu tuần qua, tuyên bố kêu gọi bầu cử quốc hội sớm cho tháng 6 của Thủ tướng Anh Theresa May đã gây bất ngờ cho thị trường.
Bảng Anh đã tăng vọt và đạt mức cao nhất kể từ giữa tháng 12.
Cụ thể, bảng Anh đã tăng vọt lên mức cao bằng 1,2730 đô la. Kết quả này cũng đánh dấu mức tăng trong ngày lớn nhất kể từ tháng 1.
Dựa trên cơ sở cân bằng thương mại, bảng Anh đã tăng 1% lên mức cao nhất trong 4 tháng qua là.
78,8. Deutsche Bank, một trong những ngân hàng nắm giữ bảng Anh lớn nhất thế giới, nhận xét việc kêu gọi bầu cử của bà May là đã làm thay đổi trò chơi của giới tài chính.
Và nó cũng sẽ làm tăng mức dự báo về đồng bảng trong những ngày tới.
Phân tích tại ngân hàng này cũng như ở những nơi khác cho rằng động thái của bà May có thể dẫn đến số đông quốc hội trở nên lớn hơn và ổn định hơn.
Vì vậy giảm đi khả năng của việc tạm gọi là Brexit cứng.
Theo Bộ Tài chính Trung Quốc, doanh thu tài chính trong quý đầu tiên năm 2017 của nước này đã tăng 14,1% lên mức khoảng 4,44 nghìn tỷ nhân dân tệ, tương đương với 645,9 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, chỉ trong tháng 3, doanh thu tài chính đã tăng 12,2%, tương ứng 1,29 tỷ nhân dân tệ.
Chi ngân sách đã tăng 25,4%, tương đương 2,1 nghìn tỷ nhân dân tệ.
Trong 3 tháng đầu tiên, chi ngân sách nhà nước đã tăng 21% ở mức 4,59 nghìn tỷ nhân dân tệ.
Bộ Tài chính Trung Quốc cho rằng sự tăng trưởng nhanh này đã dẫn đến việc tăng giá hàng hóa xuất xưởng, một thành phần kinh tế vững chắc và phục hồi xuất nhập khẩu.
Theo giám đốc kho bạc Trung Quốc, do bị ảnh hưởng.
Từ việc tăng giá cả và các yếu tố khác, các doanh nghiệp đang chủ động hòa mình vào kinh doanh và lợi nhuận rõ ràng đã tăng theo sự mạnh dạn đầu tư của họ.
Theo báo cáo của chính phủ tháng trước, thâm hụt tài chính năm nay của Trung Quốc được dự đoán sẽ ở mức 3% của GDP hay 2,38 nghìn tỷ nhân dân tệ.
Dù khẳng định sẽ tiếp tục sản xuất ở Việt Nam.

Chính phủ cần có thêm cơ chế ưu đãi, khuyến khích về thuế, chẳng hạn thuế nhập khẩu linh kiện, để giảm mức chênh lệch giữa xe sản xuất trong nước và xe nhập khẩu.
Bởi chi phí sản xuất, lắp ráp ở Việt Nam đang cao hơn các nước ASEAN khoảng 20.
Các nhà sản xuất ô tô đã đề nghị cần có giải pháp nâng cao dung lượng thị trường của Việt Nam thông qua hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Ngoài ra phải hạn chế tình trạng gian lận thương mại khi nhập khẩu xe.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, ước tính 3 tháng đầu năm 2017, Việt Nam nhập khẩu 28.000 ô tô nguyên chiếc, tăng gần 3 lần so với cùng kỳ năm 2016 và đạt giá trị 460 triệu đô la Mỹ.
Theo số liệu này thì về lượng tăng 43,4% nhưng giảm 4,8% về giá trị so với cùng kỳ năm 2019.
Đáng chú ý, các xe được nhập khẩu chủ yếu đến từ các nước trong khu vực ASEAN, với hai thị trường chính là Indonesia và Thái Lan.
Nếu chỉ tính riêng trong tháng 3 năm 2017, Việt Nam nhập khẩu 13.000 ô tô nguyên chiếc các loại, đạt kim ngạch khoảng 150 triệu đô la.
So sánh với 2 tháng đầu năm 2017, lượng ô tô nhập khẩu vào Việt Nam tăng tới 62,5% về lượng, trong khi kim ngạch giảm nhẹ.
Điều này cũng đang trở thành sức ép đối với các doanh nghiệp lắp ráp và sản xuất ô tô trong nước.
Đây là một quá trình lâu dài, các cấp, các ngành, doanh nghiệp cần nhận thức đầy đủ về bản chất của tăng trưởng xanh.
Qua đó thay đổi cách thức sản xuất, tiêu dùng tài nguyên theo hướng hiệu quả, tiết kiệm và thân thiện với môi trường.
Nếu tăng trưởng kinh tế không gắn với tăng trưởng xanh thì cái giá phải trả trong tương lai rất lớn.
Trong bối cảnh cả nước đang đẩy mạnh tái cơ cấu kinh tế, lại càng phải tính đến tăng trưởng xanh.
Theo đó, nguồn vốn dành cho kế hoạch tăng trưởng đã được xác định lên đến hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Trong đó 70% huy động từ nguồn vốn tư nhân, 30% đến từ nguồn vốn nhà nước.
Tuy nhiên, huy động được nguồn vốn tư nhân là điều không dễ dàng và đòi hỏi phải có cơ chế đặc thù hỗ trợ doanh nghiệp.
Để làm được điều này, chính phủ đã có những giải pháp tích cực để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Cụ thể đã có hàng loạt chính sách yêu cầu doanh nghiệp hướng tới việc xóa bỏ công nghệ lạc hậu, sử dụng nhiều năng lượng.
Các doanh nghiệp đăng ký kinh doanh vào lĩnh vực ưu tiên như tiết kiệm năng lượng, môi trường sẽ được hưởng chính sách ưu đãi cụ thể.
Các chính sách này được kỳ vọng sẽ khuyến khích doanh nghiệp bỏ vốn đầu tư cho công nghệ gắn với tiết kiệm năng lượng, thân thiện với môi trường, hướng đến tăng trưởng xanh.
Theo cái nghiên cứu của Nelson thì chúng ta cũng thấy là những cái thương hiệu mà đã cam kết về cái chuyện là mang lại những cái sản phẩm xanh và sạch ấy.
Thì có mức độ tăng trưởng cao hơn là những cái doanh nghiệp cùng ngành.
Nếu mà những cái doanh nghiệp cùng ngành tăng trưởng khoảng tầm 1% thì họ cái tốc độ ở đây đã là 4%.
Và đặc biệt là trong cái ngành thực phẩm nước giải khát thì cái mức tăng trưởng nó từ 2% cho đến 11.
Thì đây cũng chính là những cái thành công mà chúng ta có thể nhìn được.
Trong khuôn khổ hoạt động của chương trình Thương hiệu Quốc gia năm 2017, nhân dịp Ngày Thương hiệu Việt Nam 20 tháng 4.
Nhằm thúc đẩy các thương hiệu Việt Nam hướng tới tăng trưởng xanh để tạo một nền kinh tế xanh phát triển bền vững.
Cục Xúc tiến Thương mại đã tổ chức hội thảo với chủ đề Chiến lược thương hiệu gắn với phát triển xanh.
Đây là cuộc đối thoại về những nhu cầu, những vấn đề thực tiễn cấp thiết đối với việc xây dựng thương hiệu xanh.
Tại các doanh nghiệp Việt Nam, trao đổi với các chính sách hỗ trợ.
Bên cạnh đó, đề xuất các giải pháp để các doanh nghiệp phát triển bền vững.
Một trong những cái khó khăn lớn nhất của phần lớn các doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Đó là ngoài cái việc là nhận thức cái vai trò của thương hiệu đối với quá trình phát triển của doanh nghiệp.
Nó còn có những cái hạn chế nhất định. Thì bên cạnh đó nó có mấy cái khó khăn.
Cái khó khăn thứ nhất là cái yếu tố liên quan đến tài chính còn hạn chế, cái quy mô vốn.
Cái thứ hai là cái hạn chế về việc áp dụng những công nghệ.
Yếu thứ ba là yếu tố con người.
Câu chuyện phát triển thương hiệu xanh đã phát triển khá lâu trên thế giới.
Và có nhiều tập đoàn cũng như các công ty đa quốc gia nổi tiếng trên thế giới đã thực hiện định hướng.
Tuy nhiên ở Việt Nam.
Thì việc phát triển thương hiệu xanh còn khá mới mẻ.
Và cũng chỉ có một số doanh nghiệp có tầm nhìn dài hơi để định hướng phát triển trong chiến lược thương hiệu của mình.
Đây sẽ là điểm yếu đặc biệt đối với các doanh nghiệp Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu hóa hiện nay.
Khi các công ty mong muốn thu hút nguồn vốn và tìm kiếm khách hàng, đối tác từ nước ngoài.
Ngày nay, các tổ chức tài chính chuyên nghiệp đều có chỉ tiêu về tăng trưởng xanh trong đánh giá đầu tư.
Và dân chúng ngày càng nhạy cảm hơn đối với những hoạt động ảnh hưởng tới môi trường của doanh nghiệp.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm, đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.